Hạt sen từ lâu là loại hạt được biết đến với nhiều công dụng.
Đó không chỉ là món ăn bổ dưỡng, thơm ngon, mà còn là vị thuốc quý xa xưa truyền lại.
Trong đông y, hạt sen hay còn gọi là liên nhục có vị mát, tính bình, có tác dụng an thần, chữa trị mất nước.
Và là thành phần trong nhiều bài thuốc bồi bổ cơ thể.
Khí hậu mùa hè Việt Nam rất thuận lợi cho cây sen phát triển.
Và thời điểm thích hợp nhất để thu hái hạt sen là vào cuối hè, khoảng giữa tháng 6 cho đến hết tháng 7.
Đây là lúc hạt sen đủ độ già và đầy đủ các dưỡng chất để sử dụng.
Riêng cái hạt sen ấy thì chúng ta chia nó ra làm ba cái loại.
Thứ nhất đấy là cái vỏ lụa ở bên ngoài thì nó chát, thì cái đấy nó là một cái loại thuốc.
Nó gây ra một cái tức là.
Nó tác động vào cái quá trình là vận chuyển cơ và cái co cái cơ trơn.
Đối với lại cái thịt của cái hạt sen ấy thì nó vừa mang tính thực phẩm.
Nhưng mà nó lại là chữa được rất là nhiều bệnh.
Thí dụ như là bệnh liên quan đến thần kinh, nó là cái an thần.
Liên quan đến lợn tim thì rất là tốt.
Và nó chữa được những cái bệnh, thí dụ như là nó tham gia vào cái chữa cái.
Bệnh vô sinh.
Mắc chứng mất ngủ trong một thời gian khá lâu, cũng từng tìm kiếm nhiều bài thuốc trị mất ngủ.
Chị Nhung rất bất ngờ về tác dụng của hạt sen đối với bệnh của mình.
mình có trải qua trứng mất ngủ một thời gian
Trải qua chứng mất ngủ một thời gian ấy.
Thì theo như một số người có mách thì hạt sen rất là tốt.
Giúp đẩy lùi cái quá trình mất ngủ.
Thế là mình cũng thử và sau một thời gian sử dụng đều đặn thì mình thấy là được cải thiện khá là nhiều.
Hiểu được lợi ích của hạt sen đối với cơ thể.
Vào mùa hè nóng, chị Nhung đã nhanh chóng làm cho gia đình mình nhiều món ăn từ hạt sen.
Đặc biệt là món chè hạt sen thơm ngon, giải nhiệt lại bồi bổ sức khỏe.
Được cả nhà yêu thích, nhất là trẻ nhỏ.
Gia đình mình thì rất là thích ăn chè bởi vì nó ngoài tính giải nhiệt ra thì nó cũng không bị ngọt như là một số cái loại chè khác như là chè đỗ đen hay đỗ xanh.
Thì đấy là những cái lý do chính để mình lựa chọn hạt sen đưa vào khẩu phần ăn của mình.
Chè hạt sen lạ miệng, đơn giản, dễ làm, là món ăn bổ dưỡng mà bà nội trợ nào cũng có thể lựa chọn cho gia đình mình vào mùa oi nóng.
Không chỉ có công dụng như một vị thuốc, hạt sen cũng là loại hạt rất giàu chất dinh dưỡng.
Theo số liệu công bố trên tạp chí Dinh dưỡng của Mỹ, thì hạt sen rất giàu hàm lượng protein, magie, kali và phốt pho.
Trong khi đó, hàm lượng mỡ bão hòa, natri và cholesterol lại rất thấp.
Như vậy, hạt sen không chỉ là một loại hạt dễ kiếm, giá rẻ, lại có nhiều công dụng.
Đặc biệt vô cùng tiện lợi, ngay cả khi sen đã qua mùa thì hạt sen khô cũng có thể sử dụng quanh năm mà giá trị dinh dưỡng vẫn đảm bảo.
Cùng với nhiều thành phần khác của cây sen, hạt sen vừa là một món ăn bổ dưỡng.
Vừa là một vị thuốc quý từ.
Thiên nhiên mà ai cũng có thể tận dụng để chăm sóc sức khỏe.
Cải thiện bữa ăn cho cả gia đình với nhiều món ăn lạ miệng, tốt cho hệ tiêu hóa.
Trong đó có món thịt bò hầm hạt sen.
Cách làm món thịt bò hầm hạt sen cũng khá đơn giản và không mất quá nhiều thời gian.
Sau đó cho hạt sen vào hầm trong 30 phút.
Chúng ta đã có món thịt bò hầm hạt sen thơm ngon, lạ miệng và đầy đủ chất dinh dưỡng.
Thịt bò hầm hạt sen là món ăn bổ dưỡng chúng ta có thể ăn kèm cơm, thay đổi khẩu vị trong bữa ăn hàng ngày.